Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu quan trọng.
Bế mạc hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, sôi nổi, nghiêm túc, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Phát huy dân chủ, trí tuệ, thẳng thắn thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào các báo cáo và đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất cao thông qua các nghị quyết kết luận của Trung ương.
Để kết thúc hội nghị, tôi xin thay mặt.
Bộ Chính trị phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề và khái quát lại những kết quả chủ yếu mà hội nghị chúng ta đã đạt được.
một về kinh tế xã hội năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Sau khi xem xét đánh giá khách quan toàn diện các vấn đề.
Ban Chấp hành Trung ương nhất trí cho rằng.
Năm 2016 là năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Bên cạnh thuận lợi đã xuất hiện nhiều khó khăn thách thức gay gắt.
Nhờ có sự đổi mới mạnh mẽ, năng động, quyết liệt trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Và sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Kinh tế xã hội nước ta tiếp tục chuyển biến tích cực, khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Trong 9 tháng đầu năm, kinh tế tăng trưởng khá.
Quý sau cao hơn quý trước, tuy thấp hơn so với kế hoạch.
Nhưng là mức cao trong khu vực và trên thế giới.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Thị trường tiền tệ, thị trường chứng khoán diễn biến tích cực.
Dự trữ ngoại hối tăng cao, đạt mức cao nhất từ trước đến nay.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phát triển.
Khu vực kinh tế tư nhân có bước khởi sắc.
Số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới tăng nhanh cả số lượng và tổng vốn đăng ký.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng mạnh.
Dự báo đến cuối năm 2016 có thể hoàn thành.
Và hoàn thành vượt mức 11 trên 13 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Đặc biệt là đã kịp thời ứng phó, khắc phục và thực hiện.
Các chính sách hỗ trợ giải quyết khó khăn cho người dân.
Tại các vùng bị thiên tai, hạn hán, xâm nhập mặn.
Và các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Khởi tố, điều tra, xét xử nhiều vụ án hình sự nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Góp phần tích cực đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham nhũng, sách nhiễu. An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Công tác quốc phòng an ninh đối ngoại đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ độc lập chủ quyền quốc gia.
Nâng cao vị thế và uy tín của nước ta trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, nền kinh tế đất nước vẫn đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Tăng trưởng GDP và xuất khẩu 9 tháng đầu năm đạt thấp so với cùng kỳ và dự kiến.
Tăng trưởng nông nghiệp không đạt mục tiêu đề ra.
Thâm hụt ngân sách và nợ công vẫn ở mức cao.
Nợ xấu ngân hàng, nợ đọng xây dựng cơ bản còn lớn, chậm được xử lý căn bản và triệt để.
Giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước, nhất là vốn trái phiếu chính phủ, vốn ODA còn chậm, gặp nhiều trở ngại.
Thất nghiệp, thiếu việc làm vẫn đang là vấn đề bức xúc.
Tệ nạn xã hội, vi phạm về môi trường, an toàn thực phẩm, tai nạn giao thông.
Và tội phạm gian lận thương mại còn diễn biến phức tạp, nhất là các đô thị lớn.
Trong những tháng cuối năm, để đạt mức tăng trưởng 6,7.
Cần dồn sức giải ngân thực hiện các dự án đầu tư từ nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Huy động nguồn lực xã hội để phát triển sản xuất kinh doanh.
Nhất là đẩy mạnh sản xuất và xuất khẩu hàng nông sản.
Xử lý những ách tắc trong tiêu thụ than, phát triển mạnh du lịch.
Năm 2017 tiếp tục tập trung bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, cải thiện đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Tạo chuyển biến rõ rệt trong việc thực hiện ba đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Phát triển văn hóa.
Thực hiện dân chủ và công bằng xã hội.
Ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu.
Chủ động phòng chống thiên tai, tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường.
Tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại, đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế, góp phần nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để có thể hoàn thành được mục tiêu nhiệm vụ nêu trên.
Cần tiếp tục phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Tinh thần năng động, sáng tạo, quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Tập trung ưu tiên xây dựng hoàn thiện thể chế.
Để cải thiện mạnh mẽ hơn môi trường đầu tư kinh doanh.
Khắc phục tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư từ nguồn vốn ODA.
Vốn ngân sách nhà nước, thất thu bội chi mất cân đối lớn về ngân sách nhà nước.
Kiểm soát chặt chẽ nợ công trong ngưỡng an toàn.
Xử lý căn bản và triệt để hơn các ngân hàng thương mại yếu kém, nợ xấu ngân hàng và nợ đọng xây dựng cơ bản.
Thực hiện có hiệu quả chủ trương thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Để đầu tư xây dựng các công trình kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội quan trọng.
Và giải quyết các vấn đề xã hội cấp thiết.
Nhất là khắc phục hậu quả sự cố môi trường miền Trung.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Trung ương thống nhất nhận định.
Trong nhiệm kỳ khóa 11.
Toàn hệ thống chính trị đã tích cực tiến hành đổi mới mô hình tăng trưởng.
Đạt được một số kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, nhìn chung.
Mô hình tăng trưởng ở nước ta chậm được đổi mới.
Về cơ bản vẫn theo mô hình cũ.
Tăng trưởng vẫn dựa chủ yếu vào tăng đầu tư và tăng số lượng lao động.
Chưa dựa nhiều vào tăng năng suất lao động.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Đổi mới tổ chức sản xuất kinh doanh.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng có xu hướng chậm lại.
Chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Và sức cạnh tranh của nền kinh tế còn thấp.
Cần nhận thức quán triệt đầy đủ.
Và sâu sắc hơn nữa quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng về vấn đề này.
Coi đây là nhiệm vụ cơ bản trọng yếu của chúng ta trong giai đoạn hiện nay.
Phải hiểu rõ mô hình tăng trưởng mà nước ta đang đổi mới xây dựng.
Là mô hình tăng trưởng ngày càng dựa nhiều hơn.
Vào năng suất lao động, chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Huy động, phân bổ và sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Theo tín hiệu và cơ chế thị trường.
Phát huy tinh thần yêu nước.
Lòng tự hào tự tôn dân tộc.
Tài năng, trí sáng tạo của con người.
Và mọi tiềm năng lợi thế của các ngành lĩnh vực, các địa phương và cả nước.
Tạo cơ hội cho mọi người dân tham gia và cùng hưởng lợi từ tăng trưởng.
Chú trọng nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Thực hiện tiến bộ.
Và công bằng xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, giữ gìn môi trường sinh thái.
Phải tùy tình hình thực tế của từng ngành, lĩnh vực và địa phương.
Mà kết hợp hợp lý giữa tăng trưởng theo chiều rộng và chiều sâu.
Trong đó lấy tăng trưởng theo chiều sâu là hướng chủ đạo.
Chuyển dần từ tăng trưởng chủ yếu dựa vào đầu tư và xuất khẩu.
Sang tăng trưởng dựa đồng thời.
Vào cả đầu tư, xuất khẩu và thị trường trong nước.
Chuyển dần từ dựa vào gia tăng số lượng các yếu tố đầu vào của sản xuất.
Sang dựa vào tăng năng suất, chất lượng lao động.
Ứng dụng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Khai thác và phát huy tối đa nội lực.
Kết hợp với thu hút và sử dụng hiệu quả ngoại lực.
Về nhiệm vụ và giải pháp.
Cần đẩy mạnh hơn nữa việc thực hiện ba đột phá chiến lược.
Tăng cường đổi mới hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tạo dựng môi trường đầu tư kinh doanh hấp dẫn.
Thuận lợi cho khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Nghiên cứu triển khai ứng dụng khoa học công nghệ.
Phát triển một số khu hành chính kinh tế đặc thù.
Khu đô thị thông minh.
Các khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Nâng cao năng lực hấp thụ công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo của doanh nghiệp.
Coi doanh nghiệp là trung tâm của đổi mới.
Phát triển và chuyển giao khoa học công nghệ.
Xây dựng khu vực kinh tế tư nhân Việt Nam.
Phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Thật sự trở thành một động lực quan trọng trong phát triển kinh tế.
Đẩy mạnh cải cách hành chính.
Xây dựng bộ máy tổ chức cán bộ của toàn hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, trọng dụng nhân tài.
Chú trọng phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ.
Theo hướng hiện đại, tập trung ưu tiên cho công nghệ thông tin.
Đẩy mạnh phát triển khoa học công nghệ.
Khuyến khích tạo thuận lợi và thúc đẩy các viện nghiên cứu.
Các trường đại học, các đơn vị dịch vụ công.
Nâng cao năng lực nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Đổi mới máy móc trang thiết bị.
Phương thức nghiên cứu, ứng dụng.
Tổ chức sản xuất kinh doanh tiên tiến.
Có năng suất chất lượng cao hơn.
Đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo.
Theo đúng tinh thần của Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phát triển đồng bộ và lành mạnh các loại thị trường.
Nhất là thị trường lao động.
Thị trường khoa học công nghệ.
Thị trường tài chính tiền tệ.
Thị trường bất động sản.
Nghiêm túc thực hiện chủ trương về tích tụ tập trung.
Quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Bảo đảm hài hòa hóa lợi ích nhà nước.
Nhà đầu tư và người nông dân.
Xử lý các ngân hàng thương mại yếu kém.
Bảo đảm an toàn hệ thống.
Ưu tiên bố trí nguồn lực để bổ sung hoàn thiện.
Và tổ chức thực hiện tốt hơn đề án cơ cấu lại nông nghiệp.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Khẩn trương bổ sung xây dựng thực hiện đề án cơ cấu lại.
Ngân sách nhà nước.
Quản lý nợ công.
Và đề án cơ cấu lại các đơn vị sự nghiệp công.
Trung ương đặc biệt nhấn mạnh.
Nền nông nghiệp nhiệt đới với nhiều tiềm năng lợi thế của nước ta.
Cần được ưu tiên quan tâm đầu tư cơ cấu lại.
Hướng tới một nền nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp sinh thái bền vững hiệu quả.
Phát triển chuỗi nông sản thực phẩm sạch, an toàn.
Và nông sản thực phẩm hữu cơ.
Phục vụ đời sống nhân dân và xuất khẩu.
Từ sản xuất theo hộ gia đình riêng lẻ.
Sang sản xuất theo hộ gia đình liên kết.
Trong hợp tác xã kiểu mới.
Và các mô hình kinh tế hợp tác khác.
Tăng cường liên kết bốn nhà.
Tức là nhà nông, nhà nước, nhà đầu tư và nhà khoa học.
Nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ.
Phù hợp với điều kiện biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng.
Để lựa chọn phát triển các sản phẩm.
Phát huy lợi thế so sánh.
Của từng địa phương, từng vùng và cả nước.
Cần khẩn trương nghiên cứu xây dựng hoàn thiện.
Các cơ chế chính sách theo hướng.
Nâng cao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Của các đơn vị sự nghiệp công.
Bảo đảm vận dụng đầy đủ đúng đắn cơ chế thị trường.
Và mục tiêu phi lợi nhuận của các đơn vị này.
Để khơi thông động lực, nguồn lực.
Cả vật chất và tinh thần của các nhà đầu tư.
Và đông đảo đội ngũ trí thức, cán bộ, viên chức.
Đang làm việc trong lĩnh vực này.
Góp phần tinh giản biên chế và cải cách tiền lương.
Thứ ba, về thực hiện hiệu quả tiến trình.
Hội nhập kinh tế quốc tế.
Hội nghị thống nhất cho rằng.
So với khi nước ta trở thành thành viên Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hiện nay tình hình trong nước, khu vực và thế giới.
Đã có nhiều thay đổi.
Đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Bên cạnh thời cơ thuận lợi.
Đất nước tiếp tục phải đối.
Mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh.
Ổn định chính trị xã hội.
Giữ vững môi trường hòa bình thuận lợi.
Cho phát triển nhanh và bền vững.
Thực tế thời gian qua.
Và nhiều phân tích dự báo cho thấy.
Việc thực hiện hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Sẽ tạo ra cơ hội mở rộng, đa dạng hóa thị trường.
Với mức ưu đãi cao.
Tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng.
Mạng lưới sản xuất toàn cầu.
Góp phần tích cực vào quá trình đổi mới đồng bộ và toàn diện.
Khơi dậy tiềm năng của đất nước.
Và sức sáng tạo của các tầng lớp nhân dân.
Nước ta cũng có cơ hội tham gia sâu hơn.
Vào quá trình định hình các định chế, cơ chế.
Cấu trúc khu vực và quốc tế.
Có điều kiện thuận lợi để đấu tranh bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Lợi ích của các tổ chức cá nhân.
Bảo đảm độc lập, tự chủ.
Củng cố và duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Người tiêu dùng có thêm cơ hội lựa chọn hàng hóa.
Dịch vụ chất lượng cao, giá cả cạnh tranh.
Bảo đảm tiêu chuẩn vệ sinh môi trường.
Đấy là thời cơ và thuận lợi.
Tuy nhiên, việc khắc phục những hạn chế yếu kém tồn tại.
Như đã nêu trong tờ trình của Bộ Chính trị.
Và triển khai thực hiện các cam kết quốc tế mới.
Cũng sẽ đặt ra nhiều khó khăn thách thức lớn.
Không chỉ về kinh tế.
Mà còn cả về chính trị xã hội.
Sức ép cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Nhiều ngành doanh nghiệp và sản phẩm của nước ta.
Sẽ gặp khó khăn hơn.
Việc thực hiện các cam kết sâu rộng và cao hơn.
Nhất là đáp ứng yêu cầu nội luật hóa các cam kết.
Nếu không được nghiên cứu chuẩn bị kỹ.
Có lộ trình bước đi phù hợp.
Thì sẽ có tác dụng tiêu cực.
Đến quá trình đổi mới, hoàn thiện thể chế.
Giải quyết những vấn đề phức tạp, nhạy cảm.
Việc tự do hóa di chuyển lao động qua biên giới.
Theo cam kết trong hiệp hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN.
Thực hiện các tiêu chuẩn cơ bản về lao động.
Của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Cũng đặt ra những thách thức mới.
Không chỉ đối với sự quản lý của nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng đến ổn định chính trị xã hội.
Vai trò và hoạt động của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Những cơ hội và thách thức nêu trên.
Có mối quan hệ qua lại và có thể chuyển hóa lẫn nhau.
Cơ hội có thể trở thành thách thức.
Nếu không được tận dụng kịp thời.
Thách thức có thể biến thành cơ hội.
Nếu chúng ta chủ động ứng phó thành công.
Vì vậy, khi ký kết tham gia và triển khai thực hiện.
Các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Cần phải giữ vững đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế.
Kiên định mục tiêu hội nhập kinh tế quốc tế.
Vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, bình đẳng, cùng có lợi.
Coi chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế.
Là định hướng chiến lược lớn.
Để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội nhập kinh tế quốc tế là sự nghiệp của toàn dân.
Doanh nghiệp, doanh nhân và đội ngũ trí thức.
Là lực lượng đi đầu.
Cần tập trung khuyến khích tạo điều kiện cho sự phát triển.
Nâng cao năng lực cạnh.
Tranh của doanh nhân, doanh nghiệp và sản phẩm Việt Nam.
Đẩy mạnh việc đổi mới hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chủ động xử lý các vấn đề nảy sinh.
Giám sát chặt chẽ và quản lý hiệu quả quá trình thực hiện các cam kết.
Nhất là trong những lĩnh vực liên quan đến ổn định chính trị xã hội.
Không ngừng chăm lo xây dựng nâng cao năng lực cạnh tranh.
Khả năng tự vệ của quốc gia.
Các ngành, các lĩnh vực và các tổ chức cá nhân của Việt Nam.
Trực tiếp tham gia hội nhập quốc tế.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Nâng cao hiệu quả quản lý của nhà nước.
Phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Tôn trọng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tăng cường sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với các tổ chức chính trị xã hội.
Đặc biệt là công đoàn.
Phù hợp với yêu cầu của tình.

Năm tới.
Cần tập trung ưu tiên xây dựng và triển khai thực hiện các chính sách, biện pháp.
Thực hiện các thỏa thuận đã ký kết.
Đáp ứng yêu cầu bảo đảm nâng cao hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Gắn với giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Phải tăng cường công tác chính trị tư tưởng.
Nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và mọi tầng lớp nhân dân.
Nhận thức đầy đủ đúng đắn về cơ hội và thách thức.
Từ việc thực thi các hiệp định kinh tế thương mại mới.
Không ảo tưởng mất cảnh giác.
Và cũng không lo lắng thái quá.
Dẫn đến thiếu sự chủ động tự tin cần thiết.
Nói tóm lại.
Để thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta.
Tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Chúng ta phải làm tốt công tác chuẩn bị.
Và thực thi rất nhiều mặt.
Cả về chính sách, luật pháp, nhân lực, thực lực.
Sức cạnh tranh, tư tưởng, tâm thế, v v.
Một cách chủ động, chắc chắn và tự tin.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương khẳng định.
Hơn 80 năm qua, Đảng ta đã xác lập, củng cố.
Và ngày càng nâng cao vai trò lãnh đạo, sức mạnh và uy tín của mình.
Bằng chính bản lĩnh, nghị lực, trí tuệ, lý luận tiên phong.
Bằng đường lối đúng đắn mang lại lợi ích thiết thân.
Cho nhân dân, cho đất nước.
Bằng sự nêu gương hy sinh quên mình.
Phấn đấu không mệt mỏi của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Bằng một tổ chức đoàn kết chặt chẽ, vững chắc.
Bằng mối liên hệ máu thịt với nhân dân.
Được nhân dân hết lòng tin yêu, ủng hộ và bảo vệ.
Thực tế từ ngày có Đảng.
Nhân dân ta đã có người lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt.
Và nhờ thế.
Đã giành hết thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Lập nên những kỳ tích trong thế kỷ 20.
Trong thời kỳ đổi mới.
Đảng ta đã lãnh đạo đất nước vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Và đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ và vị thế như ngày nay.
Chúng ta hoàn toàn có quyền tự hào về bản chất tốt đẹp.
Truyền thống anh hùng.
Và lịch sử vẻ vang của Đảng ta.
Đảng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đại biểu của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Ngày nay trong điều kiện mới.
Đứng trước yêu cầu của sự nghiệp cách mạng trong giai đoạn mới.
Với quy mô tầm vóc lớn lao.
Có nhiều khó khăn phức tạp mới.
Hơn bao giờ hết.
Chúng ta càng cần phải phát huy truyền thống và bản chất tốt đẹp của Đảng.
Chăm lo xây dựng Đảng ta thật sự vững vàng về chính trị tư tưởng.
Thống nhất cao về ý chí hành động.
Trong sạch về đạo đức lối sống.
Chặt chẽ về tổ chức.
Gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đủ sức lãnh đạo đất nước ngày càng phát triển.
Đại hội 12 của Đảng.
Đã đề ra yêu cầu nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Với 10 giải pháp cơ bản đồng bộ.
Trong đó nhấn mạnh phải tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Với trọng tâm là đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cái mới của lần này là.
Trung ương đã thẳng thắn chỉ ra một cách có hệ thống.
Những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Và đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong đó nguy hiểm nhất là sự phai nhạt lý tưởng cách mạng.
Không kiên định con đường xã hội chủ nghĩa.
Mơ hồ, dao động, thiếu niềm tin.
Nói trái làm trái quan điểm đường lối của Đảng.
Thậm chí sa sút ý chí chiến đấu.
Thấy đúng không bảo vệ.
Thấy sai không đấu tranh.
Phụ họa theo những nhận thức quan điểm sai trái lệch lạc.
Không còn ý thức hết lòng vì nước vì dân.
Không làm tròn bổn phận chức trách được giao.
Không thực hiện đúng các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng.
Sự suy thoái về đạo đức lối sống thể hiện.

Kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi.
Hám danh, tham nhũng, ham quyền lực.
Bè phái cục bộ, mất đoàn kết, quan liêu, xa dân.
Vô cảm trước những khó khăn bức xúc của dân.
Từ suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Dẫn tới tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chỉ là một bước ngắn, thậm chí rất ngắn.
Nguy hiểm khôn lường.
Có thể dẫn tới tiếp tay hoặc cấu kết với các thế lực xấu thù địch.
Phản bội lại lý tưởng và sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Trung ương khẳng định.
Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Bắt nguồn từ việc bản thân cán bộ đảng viên thiếu tu dưỡng rèn luyện.
Lập trường tư tưởng không vững vàng.
Xa vào chủ nghĩa cá nhân.
Quên mất trách nhiệm bổn phận trước Đảng, trước dân.
Nguyên tắc tập trung dân chủ bị buông lỏng.
Nguyên tắc tự phê bình và phê bình thực hiện không nghiêm.
Việc nghiên cứu sửa đổi ban hành cơ chế chính sách luật pháp.
Thích ứng với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa chưa kịp thời.
Nhiều văn bản quy định thiếu chế tài cụ thể.
Quản lý cán bộ đảng viên còn lỏng lẻo.
Đánh giá sử dụng bố trí cán bộ còn nể nang cục bộ.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Chưa được coi trọng đúng mức, chậm đổi mới, kém hiệu quả.
Công tác kiểm tra, giám sát, giữ gìn kỷ cương kỷ luật.
Ở nhiều nơi chưa thường xuyên, không nghiêm túc.
Chưa phát huy đầy đủ hiệu quả vai trò của nhân dân.
Trong việc giám sát, phản biện, góp ý kiến xây dựng Đảng.
Xây dựng chính quyền thông qua Mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Và các hình thức khác.
Về nhiệm vụ giải pháp.
Trung ương thống nhất phải tiến hành đồng bộ.
Nhiều công việc cụ thể, thiết thực, tập trung vào bốn nhóm.
Về giáo dục chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình.
Về cơ chế chính sách.
Về kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Về phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Chú trọng nêu gương những người tốt việc tốt.
Ngăn ngừa, cảnh báo, phê phán những việc làm sai trái.
Đấu tranh mạnh mẽ chống chủ nghĩa cá nhân.
Thói ích kỷ vụ lợi, lợi ích nhóm.
Ra soát hoàn thiện cơ chế.
Kiểm soát việc thực thi quyền lực của người có chức có quyền.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Kiên quyết chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng.
Công tác cán bộ, công tác kiểm tra.
Công tác giáo dục rèn luyện quản lý đảng viên.
Phát huy vai trò giám sát của nhân dân, của báo chí, của công luận.
Trung ương đặc biệt nhấn mạnh, muốn nghị quyết này đi vào cuộc sống.
Tạo ra chuyển biến rõ rệt thì cả hệ thống chính trị phải vào cuộc.
Từng tổ chức Đảng, mỗi cán bộ Đảng viên.
Trước hết là cán bộ cấp cao, cán bộ chủ chốt.
Người đứng đầu các cấp các ngành.
Phải nhận thức sâu sắc đầy đủ trách nhiệm của mình.
Trước nhân dân, trước Đảng.
Để tự giác thực hiện.
Ở đây, sự gương mẫu của Trung ương là cực kỳ quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định.
Từng đồng chí ủy viên Trung ương.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Từng đồng chí đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp.
Phải tự giác gương mẫu thực hiện nghị quyết.
Nói đi đôi với làm, chỉ đạo quyết liệt.
Với quyết tâm rất cao và nỗ lực rất lớn.
Thứ năm, ngoài các vấn đề nêu trên.
Tại hội nghị này.
Ban Chấp hành Trung ương.
Với tinh thần trách nhiệm cao trước Đảng.
Nhân dân đất nước.
Đã xem xét kỹ lưỡng toàn diện các vấn đề.
Liên quan đến việc xây dựng các nhà máy điện hạt nhân.
Tại tỉnh Ninh Thuận.
Nhất trí cao với tờ trình của Bộ Chính trị.
Đồng thời giao cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Trung ương.
Hoàn thiện báo cáo trình Quốc hội xem xét quyết định.
Thưa các đồng chí.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã thành công tốt đẹp.
Tổ chức thực hiện kết quả.
Các nghị quyết kết luận của hội nghị lần này.
Sẽ góp phần quan trọng.
Đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.
Thúc đẩy việc hoàn thành thắng lợi.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Và xây dựng chỉnh đốn Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Tôi đề nghị mỗi đồng chí Ủy viên Trung ương.
Trên cương vị công tác của mình.
Hãy phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm cá nhân.
Cùng với cấp ủy chính quyền.
Lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện thật tốt.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và các nghị quyết kết luận của Trung ương lần này.
Tôi xin tuyên bố bế mạc hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chúc các đồng chí.
Mạnh khỏe, hoàn thành trọng trách.
Trước Đảng, nhân dân và đất nước.